Nhưng bản thân Facebook cũng không tự tạo ra bất kỳ nội dung nào.
Tương tự như vậy, Instagram là mạng xã hội ảnh hưởng lớn nhất thế giới.

Tất cả những ví dụ trên đều cho thấy thế giới quanh ta đang diễn ra với một trật tự mới.
Nơi mà công nghệ đang len lỏi và thay đổi cuộc sống của mỗi người.
Không nằm ngoài xu hướng này, trong những năm qua, khi công nghệ được áp dụng vào lĩnh vực tài chính.
Thì thị trường này cũng đang có những chuyển biến lớn, làm thay đổi thị trường tài chính toàn cầu.
Tham gia thị trường tài chính công nghệ, fintech từ năm 2000.
Với vai trò là một đơn vị triển khai dịch vụ tư vấn và kết nối tài chính.
Lấy công nghệ làm nền tảng, doanh nghiệp đã triển khai cung cấp dịch vụ tư vấn tài chính đơn giản, nhanh chóng đến khách hàng trên toàn quốc.
Chỉ cần đăng ký khoản vay online, duyệt thông tin đăng ký nhanh qua điện thoại, ký hợp đồng tại địa điểm khách hàng chỉ định.
Thủ tục đơn giản, những mô hình tài chính như này sẽ giúp khách hàng có cơ hội tiếp cận với các nguồn vốn cần thiết.
Tính đến nay, doanh nghiệp này đã kêu gọi thành công 3 triệu đô la Mỹ từ quỹ ngoại Bell Road Capital Management.
Nâng mức định giá công ty lên đến gần 500 tỷ đồng.
Xu hướng của cách mạng công nghiệp 4.0 là các sản phẩm và các dịch vụ sẽ được số hóa. Chính vì vậy nên là.
Các nhà đầu tư nước ngoài thì họ rất là quan tâm đến cái thị trường tín dụng tiêu dùng tại Việt Nam.
Và quan tâm đến những đơn vị về fintech, ví dụ như Tima là một cái đơn vị fintech.
Và chúng tôi thì đã gọi được cái nguồn vốn đầu tư của ba cái quỹ trong và ngoài nước với cái mức định giá của công ty là gần 20 triệu đô la Mỹ.
Tại Việt Nam, xu hướng số hóa hay công cuộc chuyển đổi số đang xuất hiện ở mọi lĩnh vực.
Từ thương mại, tài chính ngân hàng cho đến y tế, giáo dục.
Du lịch, vận chuyển.
Cùng với sự phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ngày càng nhiều người tiêu dùng sử dụng các sản phẩm, dịch vụ tài chính có ứng dụng công nghệ.
Trong đó, công nghệ đã khiến ngành tài chính thay đổi mạnh mẽ.
Trong bối cảnh các công ty khởi nghiệp công nghệ tài chính đang xâm lấn vào thị trường tài chính truyền thống.
Nhiều lãnh đạo doanh nghiệp đã quyết định dựa vào đội ngũ công nghệ thông tin để nâng cao hiệu quả và đổi mới hoạt động.
Đồng thời giảm thiểu chi phí và duy trì các hệ thống kế thừa.
Bên mình thì đã cũng ứng dụng các cái công nghệ 4.0 vào hệ thống công ty.
Nước ngoài qua cái hệ thống fintech cũng như là tất cả các hệ thống quốc tế như là các cái chuỗi.
Có liên quan tới như là cũng hệ thống của hệ thống mạng.
Cái cách mà chúng ta mua bán chẳng hạn từ trên mạng, cách thanh toán chẳng hạn là nó đã thay đổi rồi.

Và cách chúng ta.
Kinh doanh.

Cách chúng ta tích lũy là hiện nay đang hoàn toàn thay đổi.
Và chúng ta bắt buộc phải tiến về phía trước.
Nếu không thì chúng ta sẽ bỏ lại phía sau.
Không nằm ngoài guồng quay phát triển của công nghệ tài chính toàn cầu.

Số lượng các công ty fintech tham gia cung ứng dịch vụ trên thị trường Việt Nam.
Đã tăng hơn hai lần từ con số khoảng 40 công ty cuối năm hai nghìn mười.
Lên tới gần 100 công ty ở thời điểm hiện tại.
Trải rộng trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Trong đó, lĩnh vực thanh toán đóng vai trò chủ đạo.
Với 26 công ty đã được Ngân hàng Nhà nước cấp giấy phép cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán đang hoạt động.
Tiếp đó là lĩnh vực cho vay ngang hàng.
Với sự góp mặt của khoảng 10 công ty trên thị trường.
Các công ty còn lại cung ứng các giải pháp để hỗ trợ hoạt động của ngân hàng.
mà không trực tiếp cung ứng dịch vụ tới khách hàng sử dụng cuối cùng.
Như bảo mật, eKYC, quản lý tài sản.
Tại những quốc gia như Việt Nam.
Ngân hàng truyền thống đang làm rất tốt việc cung cấp các dịch vụ tài chính cho khách hàng.
Tuy nhiên, chúng tôi nhận thấy.
Nhu cầu của khách hàng có những điểm giống với các thị trường phát triển hơn.
Vì thế các dịch vụ tài chính phi ngân hàng như thanh toán điện tử.
Cho vay ngang hàng có nhiều cơ hội và tiềm năng để phát triển. economies that we are seeing rapid development.
Thời cơ rõ ràng rất lớn, nó giảm chi phí đi nhiều thứ. Bây giờ không cần người đếm tiền, bây giờ không cần cái người thu ngân, đúng không? Không cần các cái giao dịch theo cái kiểu như là các cái chi nhánh nhiều dày đặc nữa. Bây giờ một cái điện thoại thông minh nó có thể nó làm thay được tất cả cái thứ đấy. Các cái.
Cái app vào là nó thay đổi nhiều cái quy trình rồi.
Công ty tư vấn Solidian mới đây đã đưa ra dự đoán rằng.
Giá trị giao dịch của thị trường fintech với tốc độ phát triển như hiện nay.
Sẽ có thể tăng lên mức 7,8 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
So với mức 4,4 tỷ đô la Mỹ đã đạt được trong năm 2017.
Với việc tốc độ phát triển kinh tế đang gắn với nhu cầu của người tiêu dùng.
nhờ thu nhập ngày càng tăng lên công ty tư vấn solidion đã đưa ra dự đoán rằng
Tăng lên nên người tiêu dùng sẽ chi tiêu, mua sắm nhiều hơn.
Và đây là mảnh đất màu mỡ cho ngành fintech phát triển.
Sự khác biệt lớn nhất giữa ngân hàng số với ngân hàng truyền thống.
Đó là cách khách hàng tương tác với ngân hàng.
Đối với ngân hàng truyền thống, họ phải vào, họ lấy số, họ xếp hàng, họ chờ.
Và đến lượt mình, họ vào họ tương tác đâu những con người với nhau.
Thì nó phụ thuộc rất lớn vào cảm xúc của con người.
Dường như nếu mà giao dịch viên vui thì cách phục vụ sẽ khác, buồn sẽ cách phục vụ khác.
Ngân hàng sẽ khó quản lý được cái chất lượng dịch vụ chỗ đó.
Nhưng mà với công nghệ số, chúng ta tương tác một cách duy nhất thông qua thiết bị di động.
Thông qua các kiosk, những thông tin đưa ra rất là chính xác, rất là đồng bộ.
Thì nó lại tạo ra một cái trải nghiệm mới cho khách hàng.
Đó chính là cái ưu việt của ngân hàng số so với ngân hàng truyền thống.
Mà các ngân hàng hiện nay cần phải chú ý lưu.

Mô hình hoạt động của ngân hàng.
Rồi cũng có thể đưa ra được những cái sản phẩm.
Nó mang tính gần gũi hơn với người tiêu dùng.
Rồi cũng có thể đưa ra được những cái quy trình.
Những cái thủ tục để mà thực hiện.
Để giúp cho cả ngân hàng cũng như người tiêu dùng.
Các sản phẩm tài chính được thuận lợi và nhanh chóng hơn.
Thế thì như vậy là fintech họ giúp không những chỉ trong.
Nội bộ từng ngân hàng.
Mà còn hỗ trợ cho cả giữa các ngân hàng với nhau.
Và trên thị trường và đồng thời là giữa ngân hàng với người tiêu dùng.
Có thể nhận thấy, với sự bùng nổ của khoa học công nghệ.
Fintech đã tạo ra bước đột phá sáng tạo.

Một cách thuận tiện nhất với chi phí thấp nhất.
Đồng thời, fintech cũng thúc đẩy sự phát triển.
Của các dịch vụ ngân hàng hiện đại.
Và phổ cập các chương trình tài chính toàn diện.
Đến mọi đối tượng trong xã hội.
Do vậy, việc hợp tác giữa hệ thống ngân hàng.
Và các công ty fintech sẽ mang lại hiệu quả tích cực.
Hiện nay thì rõ ràng là các cái ngân hàng.
Cũng như các công ty fintech.
Họ đang có những cái chiến lược kết hợp với nhau rất lớn.
Có những cái ngân hàng.
Người ta đã coi như là hợp tác với 11 công ty fintech.
Và có những bước gia tăng đột xuất.
Rất lớn về thu phí.
Trong dịch vụ ngân hàng.
Sự ra đời và phát triển mạnh mẽ.
Của các công ty fintech.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghệ lần thứ tư.

Mở rộng giao dịch trực tuyến thông qua.
Internet Banking, Mobile Banking, mạng xã hội.
Ngân hàng không giấy.
Các công ty fintech cũng cung cấp.
Các dịch vụ tài chính bổ sung cho nhóm khách hàng.
Có yêu cầu đặc thù.
Và nhóm khách hàng chưa từng sử dụng dịch vụ ngân hàng.
Đây là sự bổ sung hữu hiệu.
Cho cả ngân hàng và công ty fintech.
Để cung ứng dịch vụ đa dạng.
Đến các đối tượng khách hàng khác nhau.
Theo nhiều chuyên gia.
Nguồn nhân lực dồi dào là một điểm cộng.
Cho hệ sinh thái fintech ở Việt Nam.
Theo đó, các công ty fintech hiện đang có nhu cầu.
Tuyển dụng rất lớn các kỹ sư công nghệ thông tin.
Có kinh nghiệm về mảng dữ liệu, data.
Và có kiến thức về tài chính.
Các công ty này chấp nhận tuyển các sinh viên mới ra trường.

Để có thể đảm đương được các yêu cầu này.
Đây được đánh giá là cơ hội mở.
Cho nguồn nhân lực trẻ của Việt Nam hiện thời.
Cơ hội cho cái chất lượng nguồn nhân lực của Việt Nam.
Sẽ rất là tốt.
Đó là nếu như các cái cơ sở đào tạo.
Mà chúng ta đào tạo ra nhiều các kỹ sư IT.
Và lại hiểu về lĩnh vực tài chính nữa.
Tức là nói cách khác là.
Cái kỹ năng mà hai trong một.
Là giỏi về IT, giỏi về chuyên môn tài chính.
Thêm cái kỹ năng thứ ba là kỹ năng về ngoại ngữ nữa.
Thì đấy là 3 trong 1.
Thì coi như là những cái cơ hội đấy.
Cho những cái thế hệ trẻ rất phát triển.
Và sẽ kiếm.
Tôi có thể nói thẳng là sẽ kiếm được rất là nhiều tiền.
Cái cơ hội để mà.
Thành những cái mô hình kinh doanh.
Mới, hay nói cách khác là.
Thì sẽ rất là lớn.
Việt Nam có rất nhiều tiềm năng để fintech phát triển.
Tuy nhiên, đi cùng với những cơ hội phát triển.
Fintech tại Việt Nam.
Vẫn còn gặp không ít khó khăn, thách thức.
Hiện thể chế quản lý hoạt động fintech.
Vẫn chưa được đề cập tại bất kỳ văn bản cụ thể nào.
Cũng chưa có quy định về đơn vị chuyên trách hỗ trợ.
Xử lý các vấn đề liên quan đến hoạt động fintech.
Tự thân các công ty fintech cũng gặp các vấn đề khác.
Như tuổi đời còn khá trẻ.

Nhiều công ty chưa xác định được vấn đề.
Cần giải quyết cũng như cách thức giải quyết.
Cùng với đó, cơ sở hạ tầng cho fintech.
Cũng còn nhiều hạn chế.
Fintech phát triển quá vượt trội.
So với hệ thống pháp luật hiện hành.
Sản phẩm fintech là dựa trên sự đổi mới.
Và sáng tạo liên tục của công nghệ.
Do đó, nhiều trường hợp.
Các quy định của pháp luật hiện hành chưa theo kịp.
Và hơn nữa, việc mở rộng hạ tầng cho fintech.
Là bài toán khó.
Việc mở rộng chi nhánh.
Cây ATM đang là gánh nặng chi phí.
Tại Việt Nam, trung bình cứ 3 chi nhánh.
Phục vụ 100.000 dân.
24 ATM phục vụ 100.000 dân.
Trong khi đó, trung bình trên thế giới.
mười chi nhánh phục vụ một trăm linh dân
Và 53 ATM phục vụ 100.000 dân.
Khi xuất hiện của Uber và Grab.
Chúng ta đã rất lung túng.
Mà không biết làm thế nào để thu thuế.
Hay là kiểm tra.
Thậm chí ngay cả việc mà chúng ta định danh nó.
Gọi nó là taxi.
Hay là gọi nó là một cái tổ chức công nghệ.
Nó cung cấp cái dịch vụ.
Gọi xe đơn thuần thôi.
Là chúng ta hiện nay vẫn còn tranh cãi.
Liệu chúng ta có chấp nhận nó?
Như là một cái loại hình.
Kinh doanh khác.
Hay là bắt buộc nó phải tuân thủ.
Loại hình kinh doanh truyền thống.
Cùng với đó.
Việc thiếu đồng bộ trong nguồn cung cấp dữ liệu.
Thông tin khách hàng còn chưa được số hóa hoàn toàn.
Cũng gây nhiều trở ngại cho các ngân hàng.
Và công ty fintech.
trong việc kết nối với các dịch vụ tài chính công nghệ.
Chúng ta trải qua.
Một cái quá trình lịch sử rất là lâu.

Chứng minh nhân dân mới.
Rồi xong bây giờ là căn cước công dân.
Thì mỗi cái nó lại không theo một cái chuẩn nhất định.
Thế do vậy mà cái việc mà.
Khai thác cái dữ liệu lấy.
Hoặc là ngân hàng có thể kết nối được.
Các cái cổng thông tin như vậy.
Hay là cái tàng thư về sinh trắc học vân tay.
Chẳng hạn thế.
Thì hiện nay mà nói là nó cũng chưa được số hóa hoàn toàn.
Các sản phẩm fintech thường dựa vào một.
Hoặc vài nhà cung cấp công nghệ.
Do vậy, khi có sự cố có thể dẫn đến rủi ro hệ thống.
Không những thế.
Việc cung cấp dịch vụ fintech.
Trên môi trường mạng internet hiện nay.
Gặp nhiều thách thức về tội phạm công nghệ cao.
Nếu không được quản lý, kiểm soát chặt chẽ.
Dịch vụ này sẽ dễ bị mất an toàn.
Nếu bất cứ thành phần nào có lỗ hổng bảo mật.
Hoặc năng lực tổ chức quản lý kém.
Không am hiểu đầy đủ về đặc tính.
Của mô hình dịch vụ mới.
Nếu mà cái fintech mà chúng ta không quản lý tốt.
Thì họ có thể xâm nhập vào.
Cái hệ thống cơ sở dữ liệu.
Của ngành ngân hàng.

Thì đấy là chúng ta đã biết rồi.
Cơ sở dữ liệu ngành ngân hàng là một cơ sở.
Đòi hỏi tính bảo mật rất cao.
Thế tuy nhiên fintech mà được phép.
Hoạt động mà nếu chúng ta không có.
Cái sự kiểm soát.
Không có sự.
Quy định rõ ràng.
Thì có thể là những cái.
Bí mật thông tin.
của án nhân và của bản thân
Rồi của bản thân.
Sẽ bị rò rỉ.
Trong bối cảnh nền tảng công nghệ đang phát triển mạnh mẽ.
Việt Nam cần đẩy mạnh.
Hỗ trợ xây dựng một cơ chế quản lý thử nghiệm.
Có kiểm soát để thúc đẩy đổi mới.
Sáng tạo các sản phẩm, dịch vụ.
Hỗ trợ sự phát triển của hệ sinh thái fintech.
Tại Việt Nam.
Việc xây dựng khuôn khổ pháp lý.
Là một trong những thách thức lớn nhất.
Để phát triển hệ sinh thái fintech.
Ở Việt Nam nói chung.
và hoạt động của các công ty fintech nói riêng.

Với sự tham gia của không chỉ ngân hàng nhà nước.

Phối hợp với các trường đại học.
Để đào tạo trực tiếp các chuyên ngành liên quan đến fintech.
Đảm bảo chương trình đào tạo.
Chứa đựng đầy đủ khung lý thuyết và thực hành.
Các cái cơ quan nhà nước.
Và cơ quan giám sát.

Cơ quan có liên quan.
Và không những phối hợp với nhau trong từng cơ quan.
Mà còn phải phối hợp mang tính quốc tế nữa.
Ví dụ như ngân hàng.
Trung ương các nước.
Cũng sẽ làm việc với nhau.
Về vấn đề fintech.
Rồi làm việc với các tổ chức.
Tổ chức Tài chính Quốc tế.
Về vấn đề fintech.
Cơ bản là Chính phủ cũng đã có những cái định hướng.
Và có những cái.
Chủ trương để phát triển fintech rồi.
Công nghệ tài chính fintech.
Đang phát triển nhanh và mạnh mẽ.
Làm thay đổi sâu sắc phương thức và mô hình kinh doanh.
Cũng như tác động đến hành vi.
Của các chủ thể tham gia thị trường.
Những thay đổi này tạo ra nhiều cơ hội kinh doanh mới.
Nhưng cũng hàm chứa nhiều rủi ro.
Cho các chủ thể tham gia thị trường.
Và những thách thức đối với các tổ chức quản lý nhà nước.
Về tài chính, tiền tệ.
Và các tổ chức kinh doanh.
Việt Nam sẽ cần làm nhiều.
Nếu muốn hiện thực hóa tham vọng về fintech.
Kỳ vọng rằng trong thập kỷ tiếp theo.
Việt Nam sẽ nổi lên như một trong những người dẫn đầu.
Trong khu vực về phát triển giải pháp đổi mới fintech.
Với một dân số luôn cởi mở.
Với công nghệ.
Sôi động, trẻ trung và sẵn sàng đón nhận cái mới.
Chắc chắn tốc độ phát triển thị trường fintech Việt Nam.
Sẽ không dừng lại.